Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu Bộ Y tế kiểm điểm làm rõ trách nhiệm và xử lý các tổ chức cá nhân.
Để chậm trễ trong việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện chỉ đạo thực hiện nghị quyết số 14 của Chính phủ.
Về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm và xử lý các tổ chức cá nhân để chậm trễ theo đúng quy định.
Tại nghị quyết số 14 NQCP, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 của Pfizer.